Khi bị tắc ruột, bệnh sẽ tiến triển thành mức độ nguy hiểm trong thời gian ngắn nếu không được phát hiện và can thiệp kịp thời.
Làm như thế nào để phòng biến chứng tắc ruột và phương pháp điều trị hiệu quả đối với bệnh lý này?